Theo Bộ Công Thương, hiện nay tình hình xuất nhập khẩu tại một số cửa khẩu biên giới Việt Nam Trung Quốc.
Vẫn đang được duy trì và việc giao nhận hàng hóa vẫn được kiểm soát chặt chẽ theo quy định của Bộ Y tế.
Tại tỉnh Lạng Sơn, cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị xuất 204 xe gồm nông sản, hoa quả.
Linh kiện điện tử, khẩu trang, máy móc, hàng may mặc.
Nhập 158 xe gồm linh kiện điện tử và các mặt hàng nông sản.
Còn tồn 339 xe nông sản.
Cửa khẩu phụ Tân Thanh xuất khoảng 6 xe hoa quả tươi.
Cửa khẩu Chima xuất 6 xe khẩu trang y tế, tồn 5 xe hàng xuất.
Cửa khẩu ga Đồng Đăng xuất 37 toa gồm quả thanh long, quặng sắt.
Tại tỉnh Lào Cai xuất 139 xe, tương đương với 2,2 triệu đô la Mỹ.
Nhập 170 xe, tương đương với 628.000 đô la Mỹ.
Còn tồn khoảng 200 xe chờ xuất.
Tại tỉnh Quảng Ninh, có 36 xe đang làm thủ tục thông quan.
Xuất đạt 94.000 đô la Mỹ gồm mặt hàng khẩu trang, sợi cốt tông.
Nhập đạt 383.000 đô la Mỹ, gồm thủy sản, hàng tạp hóa, máy móc thiết bị, sơ sợi, vải lưới, dây nhựa.
Sáu xe đang làm thủ tục thông quan.
Cửa khẩu Thanh Thủy, tỉnh Hà Giang xuất hai xe, một xe thanh long và một xe ván gỗ.